khám xét nơi ở của nguyễn văn nam thu giữ một khẩu súng bắn đạn cao su
Vào cuộc điều tra, công an phường Tân Biên bắt giữ 8 đối tượng trong nhóm Trần Quang Quyền, thu giữ các tang vật liên quan. Khám xét nơi ở của Nguyễn Văn Nam thu giữ một khẩu súng bắn đạn cao su, 8 bánh pháo hoa nổ và 2 bịch pháo banh nổ có trọng lượng khoảng hơn 10 kg.
Cơ quan công an đang truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Lào Cai vừa khởi tố bắt tạm giam ba bị can nguyên là cán bộ thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Apatit Việt Nam để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Ba bị can gồm Nguyễn Ngọc Bích sinh năm 1957.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, Lương Văn Na sinh năm 1954, nguyên Phó Tổng Giám đốc.
Và Cao Văn Tham, sinh năm 1957, nguyên Phó trưởng phòng kế hoạch thị trường của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Apatit Việt Nam.
Trong vụ án này, vào đầu năm nay, hai lãnh đạo công ty là Nguyễn Quang Huy, nguyên tổng giám đốc công ty.
Và Phạm Cao Khiêm, nguyên phó tổng giám đốc cũng bị bắt giữ về hành vi tương tự.
Các đối tượng bị bắt giữ liên quan đến dự án xây dựng nhà hàng khách sạn của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama.
Nhưng lại núp bóng để thu gom, tận thu quặng apatit vào những năm đầu của thập kỷ trước.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố bắt tạm giam Lữ Thị Minh Thu, chú tại huyện Càng Long.
Về hành vi tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Từ tin báo của người dân, công an xã Bình Phú tiến hành tuần tra kiểm soát.
Phát hiện Thu có biểu hiện nghi vấn nên đã kiểm tra, lập biên bản tạm giữ số tiền 17 triệu 600 nghìn đồng nghi là giả.
Qua giám định có 3 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng là giả.
Thu khai nhận trước đó có bán bánh cho một người phụ nữ ở chợ Bình Điền, tp Hcm.
Và được người này gửi trả, trong đó có 3 tờ tiền giả mà Thu đi mua đồ thì bị phát hiện.
Vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục làm rõ.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư và ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hành vi của Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật Việt Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Vụ việc này cho thấy thời gian qua thị trường chứng khoán đang bộc lộ những điểm bất cập.
Các hành động bán chui hay thao túng giả tạo ra những tiền lệ xấu trên thị trường chứng khoán.
Việc xử lý nghiêm, răn đe những hành vi vi phạm pháp luật và việc thiết lập lại kỷ cương, minh bạch trên thị trường chứng khoán là điều bắt buộc phải làm.
Ngày 10 tháng 1, thị trường chứng khoán Việt Nam chứng kiến cú sốc mạnh khi gần 75 triệu cổ phiếu FLC bị bán chui.
Gây thua lỗ lớn cho rất nhiều nhà đầu tư.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã yêu cầu hủy bỏ giao dịch, xử phạt ông Trịnh.
Văn Quyết 1,5 tỷ đồng và đình chỉ hoạt động giao dịch chứng khoán 5 tháng.
Hiện ông Trịnh Văn Quyết đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi thao túng chứng khoán và che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Lần này thì cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã có thể nói không những là xử lý nghiêm mà còn là rất kịp thời.
Và cái việc mà chúng ta xử lý những cái trường hợp như là của ông chủ tịch FLC hay những cái trường hợp tương tự như vậy.
Thì sẽ có cái tác động rất là tích cực đến cái sự phát triển.
Thị trường chứng khoán Việt Nam theo cái hướng lành mạnh, hội nhập quốc tế.
Trong vụ án này thì cơ quan điều tra đang khởi tố ông Trịnh Văn Quyết về cái tội là thao túng thị trường chứng khoán.
Cái tội danh này có mức hình phạt cao nhất đến 7 năm tù, thì căn cứ vào quy định tại điều 9 của Bộ luật Hình sự thì đây là tội nghiêm trọng.
Đáng nói, đây không phải lần đầu ông Trịnh Văn Quyết vi phạm.
Tháng 11 năm 2017, ông Trịnh Văn Quyết cũng từng bị phạt 65 triệu đồng vì bán.
Mà không báo cáo. Trước vụ việc này, không ít người đã bị phạt tiền và phạt tù vì hành vi thao túng chứng khoán.
Thống kê của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, năm 2021 đã có hơn 300 quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Tăng hơn 80 vụ so với năm 2020, số tiền thu được lên đến gần 21 tỷ đồng.
Trong đó chủ yếu là các vi phạm báo cáo không đúng thời hạn về kết quả giao dịch.
Nhiều chuyên gia dự báo vụ việc ông Trịnh Văn Quyết bị xử lý.
Nghiêm minh là tín hiệu tích cực, lập lại trật tự, lấy lại niềm tin của nhà đầu tư cũng như thị trường chứng khoán sẽ trở nên minh bạch. Tôi cho rằng các nhà đầu tư.
Chắc chắn là sẽ bị ảnh hưởng, đặc biệt là các cái nhà đầu tư mới và ít kinh nghiệm. Tuy nhiên thì trải qua những cái cú sốc như vậy trên thị trường chứng khoán, các nhà đầu tư một mặt thì cũng sẽ được rèn luyện để làm sao mà có đủ cái bản lĩnh để vượt qua những cái cú sốc. Cái quan trọng hơn đối với các cái nhà đầu tư là nhờ những cái cú sốc như vậy và những cái biện pháp xử lý kiên quyết của các cái cơ quan chức năng thì chúng ta đều có một cái niềm tin và một cái hy vọng rằng cái thị trường chứng khoán của chúng ta sẽ ngày một phát triển tốt hơn. Không có vùng cấm trong đấu tranh tiêu cực, tinh thần này tiếp tục được.
Định nhằm tạo ra môi trường chứng khoán công bằng cho tất cả các nhà đầu tư, dẫu đó là chủ tịch một tập đoàn lớn. Và trong thời điểm này, các nhà đầu tư cần phải có sự cẩn trọng, bình tĩnh, cân nhắc kỹ trong các quyết định đầu tư chứng khoán.
Trước những diễn biến bất thường trên thị trường chứng khoán, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã có chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm thị trường chứng khoán hoạt động ổn định, an toàn, thông suốt, công khai, minh bạch và phát triển bền vững.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Tài chính, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng theo dõi, giám sát chặt chẽ diễn biến thị trường tài chính tiền tệ, chứng khoán trong nước và quốc tế.
Từ đó chủ động thực hiện các biện pháp điều hành thị trường theo thẩm quyền, đảm bảo hoạt động của các tổ chức tín dụng an toàn, thông suốt.
Yêu cầu Bộ trưởng Tài chính, Chủ tịch Ủy ban chứng khoán Nhà nước chỉ đạo các cơ quan liên quan theo dõi, giám sát diễn biến của thị trường chứng khoán trong nước và quốc tế.
Các dòng vốn vào ra thị trường để có giải pháp điều hành, giám sát phù hợp, từ đó có các biện pháp bảo đảm an toàn, minh bạch, ổn định thị trường, không để xảy ra rủi ro mất an toàn.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các cơ quan này chủ động công bố thông tin và thực hiện các giải pháp ổn định tâm lý nhà đầu tư trong và ngoài nước, bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của nhà đầu tư.
Đối với các cơ quan quản lý chứng khoán, cần đẩy mạnh rà soát cơ chế chính sách và hoàn thiện khuôn khổ pháp lý liên quan đến xử lý vi phạm trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Để có chế tài xử lý mạnh, có tác dụng gian đe, bảo đảm minh bạch và lành mạnh của thị trường.
Trong phần tiếp theo của chương trình, nhà ở xã hội cần một chính sách phúc lợi tổng thể để phát huy hiệu quả trong thực tiễn.
Từ ngày 1 tháng 4.
Thực hiện giảm 50% thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu và mỡ nhờn.
thưa quý vị nhà ở xã hội đã thực hiện giảm năm mươi thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu và mỡ nhờn
Trợ giải quyết nhu cầu về chỗ ở cho các đối tượng có khó khăn và thu nhập thấp.
Song trong thời gian qua đã xảy ra tình trạng nhiều người thu nhập thấp.
Vẫn rất khó tiếp cận để mua được một căn nhà ở xã hội.
Sở hữu một căn hộ ngay tại thành phố Đà Nẵng là ước mơ của đôi vợ chồng trẻ này.
Cùng với hỗ trợ từ các chính sách mua nhà ở xã hội thì đến nay mơ ước này đã trở thành hiện thực.
Thế nhưng không phải ai cũng có thể hiện thực hóa giấc mơ của mình.
Dù đáp ứng đủ các điều kiện có thể vay mua nhà xã hội.
Thế nhưng với giá thực tế quá cao, nhiều người đã không thể tiếp cận được với các dự án nhà ở xã hội.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, lãi suất cho vay mua nhà ở xã hội là 4.
Đối tượng vay vốn gồm người mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội có diện tích nhỏ hơn 70 m2.
Giá bán dưới 15 triệu đồng một mét vuông.
Bộ Xây dựng cho biết số liệu tổng hợp từ báo cáo của các địa phương cho thấy.
nhu cầu đầu tư xây dựng nhà ở xã hội trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Cho đối tượng là người thu nhập thấp, khu vực đô thị và công nhân khu công nghiệp khoảng 294.600 căn.
Với tổng mức đầu tư khoảng 220.000 tỷ đồng.
Thế nhưng, việc triển khai xây dựng phát triển nhà ở xã hội đang gặp rất nhiều khó khăn.

từ phía người dân chủ đầu tư hay từ cơ quan quản lý
nhà ở xã hội cần một chính sách phúc lợi tổng thể như thế nào